Chiều ngày 25 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức lễ khen thưởng và tri ân nhóm nghiên cứu giống lúa ST25.
Thế hệ mới của lúa ST 24, giống lúa vừa đoạt giải cao nhất trong cuộc thi gạo ngon nhất thế giới năm 2022.
Tại lễ vinh danh, Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng ghi nhận, biểu dương và chúc mừng anh hùng lao động Hồ Quang Cua.
Tiến sĩ Trần Tấn Phương và Thạc sĩ Nguyễn Thị Thu Hương đã nghiên cứu lai tạo thành công giống lúa ST 25.
Vừa giành giải nhất cuộc thi gạo ngon nhất thế giới tại Hội chợ Thương mại Thế giới lần thứ 11 ở Philippines.
Việc hàng năm Sóc Trăng đạt sản lượng lúa trên 2 triệu tấn, có trên 50% là lúa đặc sản cho giá trị cao.
Cũng có công rất lớn của nhóm nghiên cứu lai tạo lúa ST của kỹ sư Hồ Quang Cua.
Tại buổi lễ vinh danh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã trao tặng bằng khen cho ba cá nhân là anh hùng lao động Hồ Quang Khua.
Tiến sĩ Trần Tấn Phương và thạc sĩ Nguyễn Thị Thu Hương đã có công lai tạo ra giống lúa cho gạo.
Ngon nhất thế giới.